Tiếp đó, đối tượng này ra ngoài cửa cướp một chiếc xe mô tô của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an khẩn trương điều tra và truy bắt đối tượng.
Đến trưa ngày 9 tháng 1, tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác truy bắt được Nguyễn Văn Nam.
Khám xét, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng, 40 viên đạn, một xe máy, một điện thoại và 1,2 tỷ đồng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Nguyễn Văn Nam thực hiện hành vi cướp tài sản. Quý vị và các bạn thân mến, điểm chung của
Những người gây ra tội là thường dạy đạo lý. Trước khi trở thành tên cướp tấu hài với video tậu xe phân khối 700 triệu, nghi phạm là một thánh đạo lý với những trích dẫn châm ngôn bảo lai trên mạng xã hội. Sau khi xảy ra vụ việc, cộng đồng mạng nhanh chóng tìm ra Facebook được cho là của đối tượng cướp ngân hàng ở thành phố Hải Phòng. Theo đó, tài khoản Facebook này có lẽ từng linh tính trước điều gì nên đã ẩn hầu hết các bài đăng, khóa bình luận.
Tuy nhiên, vẫn còn một số bức ảnh thể hiện niềm đam mê với xe phân khối lớn.
Bên cạnh đó, ảnh bìa của tài khoản Facebook cũng đăng tải câu nói triết lý, ai rồi cũng sẽ khác, chỉ là sớm hay muộn.
Đáng nói trước đó, mạng xã hội còn lan truyền đoạn clip một nam thanh niên từ Hải Phòng lên Hà Nội mua xe phân khối lớn.
Người nhận xe đều trùng khớp từ quần áo đến vóc dáng của thanh niên cướp ngân hàng thời điểm bị bắt.
Nghi phạm điều khiển chiếc xe máy cướp được trốn đến khu vực cầu Tân Phủ, Lạch Huyện ở thành phố Hải Phòng.
Sau đó y bỏ lại chiếc xe cướp được rồi bắt taxi dù về nhà để thay quần áo.
Số tiền cướp được, Nam chia một phần chôn dưới gốc đào trong nhà, một phần đưa cho bạn gái là T, sinh năm 2000, trú thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ việc, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã làm thủ tục triệu tập người bạn gái của Nam để xác minh, làm rõ lời khai của nghi phạm.
Về đường đi của số tiền bị cướp.
Trước đó, Công an thành phố Hải Phòng cho hay, năm 2011, Nam từng bị áp dụng biện pháp đưa đi trường giáo dưỡng.
Sau khi về địa phương, Nam làm nghề xăm hình nghệ thuật, di chuyển ở nhiều tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Tập trung chủ yếu ở Quảng Ninh và Vĩnh Phúc.
Trong thời gian dịch Covid-19 không có việc làm và tiền chi tiêu, Nam nảy sinh ý định mua súng và một số công cụ khác để cướp ngân hàng.
Cũng liên quan đến vụ việc, chúng ta có thể rút ra một điều, đó là không làm mà muốn có.
Thì chỉ có trên phim. Nên những thanh niên đang nuôi ý định làm giàu không khó, nên từ bỏ ngay trước khi quá muộn.
Để chứng minh cho điều này, hãy cùng chúng tôi điểm lại một số vụ cướp ngân hàng gần đây.
Tới ngày 16 tháng 9, nghi phạm bị bắt khi đang lẫn trốn ở thành phố Hồ Chí Minh, thời gian phá án 72 tiếng.
Cả hai nghi phạm bị tóm sống cùng 3,7.
Tỷ đồng tiền mặt, thời gian chưa đầy 24 tiếng.
Vụ cướp tại phòng giao dịch Trương Vĩnh Ký, Techcombank chi nhánh Tân Bình lúc 12 h 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2020.
Nữ nghi phạm đi cướp với túi hồng, bình ga mini, xăng, dây đèn nhấp nháy, v v.
Như đi thách thức danh hài. Nhưng chỉ sau 150 phút, nghi phạm đã bị bắt giữ.
Kể cả khi cô ta đổi cánh, tức là thay đổi áo quần để trốn tránh sự truy bắt của công an.
những tên cướp với trung bình bốn mươi tám bảy mươi tám
Giờ chạy trốn, để cuối cùng đối diện với một tương lai rất nhiều cuốn lịch.
Nói nếu có cửa thì cướp ngân hàng nhà băng ở Việt Nam chỉ có một cửa duy nhất là cửa nhà đá mà thôi.
Có một chi tiết trong vụ cướp cần nhắc tới.
Nghi phạm sau khi cướp 3 tỷ đồng đã mua xe Kawasaki và đăng hình ảnh mặc áo da báo cưỡi ninja lên mạng xã hội với caption.
Hãy theo đuổi đam mê, thành công sẽ theo đuổi bạn.
Trong vụ cướp ngân hàng ở Hải Phòng, nghi phạm 24 tuổi không còn là đứa trẻ nữa.
Nhưng những đứa trẻ thì cần được phân biệt.
Giữa phim ảnh và cuộc sống, cần khuyến khích để theo đuổi đam mê.
Miễn đó là đam mê lương thiện từ mồ hôi nước mắt của chính mình.
Chúng cũng cần biết cả những cái giá sẽ phải trả để dứt khoát không một phút bốc đồng.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.